Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp đứng trước sức ép lớn về việc ứng dụng các công nghệ mới vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để tối đa hóa lợi nhuận. Hợp tác để phát huy thế mạnh mỗi bên là cách mà nhiều doanh nghiệp đã lựa chọn.
Để đi tắt đón đầu trong cuộc cách mạng công nghệ lần này.
Chiều ngày 14 tháng 5, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT và Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam VRG.
Đã ký kết hợp tác toàn diện. Theo đó, ngay trong năm 2019, VNPT sẽ phối hợp với tập đoàn VRG.
Xây dựng quy hoạch tổng thể, kế hoạch triển khai với lộ trình chi tiết, đồng bộ với việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong các hoạt động của tập đoàn VRG. Đặc biệt, tập đoàn VNPT cũng sẽ triển khai ngay các giải pháp công nghệ 4.
Phục vụ điều hành sản xuất kinh doanh cho tập đoàn VRG như hệ thống phân tích và theo dõi chỉ số sản xuất kinh doanh.
Thời gian thực, ứng dụng GIS.

Nhằm tăng hiệu quả và năng suất, ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chatbot, trong phân tích xu hướng và đưa ra dự báo nông nghiệp.
Sự kiện này được kỳ vọng sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác mới, giúp hai bên khai thác tốt tiềm năng, thế mạnh.